Một trong những thách thức lớn hiện nay của doanh nghiệp Việt Nam là chưa tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Vì thế rất dễ bị tổn thương khi thị trường biến động.
Nhận định này được đưa ra từ diễn đàn xuất khẩu năm 2020 do Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh chủ trì ngày hôm nay.
Diễn đàn được tổ chức nhằm giúp cộng đồng doanh nghiệp có cái nhìn tổng quan và cụ thể về bức tranh thị trường xuất khẩu thế giới sau Covid-19.
Sự dịch chuyển của chuỗi cung ứng toàn cầu và tác động của nó tới một số ngành, sản phẩm xuất khẩu của Việt Nam.
Đặc biệt là ngành nông sản là thế mạnh của Việt Nam.
Nhưng đến nay, tỷ trọng nông sản chế biến sâu được xuất khẩu còn rất hạn chế, mới chỉ đạt khoảng 25-30% tổng sản lượng nông sản.
Nhiều sản phẩm đạt tỷ lệ rất thấp như rau, quả, thực phẩm chỉ đạt 10%, cà phê chỉ đạt 4 đến 6%.
Đồng thời giúp cho doanh nghiệp hiểu thêm về thương mại điện tử để từ đó định hình và xây dựng chiến lược phát triển.
Doanh nghiệp, nâng cao trình độ tham gia của Việt Nam trong chuỗi giá trị toàn cầu, thúc đẩy xuất khẩu trong tương lai.